chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Cụ thể, bà Tô Thụy Diễm Quyên, chuyên gia giáo dục, nhà sáng lập, CEO của InEdu, đã có một bài đăng dài trên trang cá nhân, bày tỏ sự thương tiếc với dì ghẻ Trang.
Bài viết lập tức vấp phải tranh cãi gay gắt của cộng đồng mạng. Nội dung cụ thể như sau.
Trong cơn cuồng nộ của xã hội đòi tử hình dì ghẻ, tôi chợt thấy thương lẫn trách cha mẹ của cô ấy.
Ở tuổi này, làm gì đã biết dạy con mà lại phải nuôi dạy đứa trẻ không phải con ruột của mình.
Chính vì áp lực ấy, cô lúc nào cũng như lên cơn điên với em bé.
Khi hành xử trong cơn điên, người ta không thể kiểm soát được hành vi.
Cô dì ghẻ không hề nghĩ mình đang làm sai, mà chỉ nghĩ mình làm đúng.
Cô cũng giống như nhiều cha mẹ ruột khác từng cho rằng phải cho trẻ ăn đòn thì mới dạy được.
Trong lúc làm nhục con, cô như một con thú. Đây là trạng thái mất kiểm soát của nhiều người lớn khi cho con mình ăn đòn.
Tôi nhiều lần chứng kiến những ông bố vác gậy.
Thắt lưng, rượt theo con để cho ăn đòn.
Có lần đứa bé chạy vào trường để trốn cha vì nhà học sinh tôi gần trường.
Ông bố rượt theo và bị bảo vệ cản, vì lúc ấy ông sẵn sàng giết con mình.
Tôi thấy tiếc cho cuộc đời một cô gái xinh đẹp nhưng thiếu kiểm soát hành vi bản thân.
Hồi xưa còn trẻ khi chưa cưới, ông chồng tôi bây giờ rất hay chở tôi về nhà em gái, nhà cậu mợ chơi.
Vì chưa đám cưới nên ăn cơm xong tôi chỉ phụ dọn.
Chứ không rửa bát.
Sau này cưới xong, tôi mới phụ rửa bát.
Được giáo dục rằng làm con gái phải cưới hỏi tử tế mới đến nhà trai làm dâu.
Vì thế khi cô dì ghẻ chưa cưới mà phải làm vợ làm mẹ.
Tôi thấy vấn đề còn nằm ở giáo dục của gia đình cô.
Giá như mẹ ruột cô ấy đến nhà con gái chơi thường xuyên để ngăn cản hoặc hướng dẫn con gái mình cách nuôi con người.
Giá như bố cô ấy giữ gìn nhân phẩm con gái để không cho con.
Dính líu với gã có vợ con, rồi ở chung mà chưa cưới.
Giá như cô gái ấy trân trọng bản thân mình để lựa chọn một cuộc đời tử tế và chỉ phải nuôi dạy chính con mình trong hạnh phúc.
Giá như mẹ ruột Vân An lo lắng rằng cô kia còn trẻ quá, không biết dạy con mình.
Giá như cả gia đình bên nội và ngoại theo dõi sát sao cháu mình.
Ừ mà cũng lạ.
Sau họ lại đặt niềm tin vào một cô gái mới lớn chỉ quen ăn chơi và không có kỹ năng sống.
Như thế nhỉ?
Lỗi lại thuộc về giáo dục.
Hàng triệu phụ huynh không biết cách nuôi dạy con nhưng vẫn vô tư lập gia đình và sinh con.
Biết bao hệ lụy sẽ còn diễn ra vì thiếu sự hiểu biết của phụ huynh khi mà họ vẫn chỉ tập trung cho con học mà không biết con cần nhiều hơn thế.
Câu chuyện này là lỗi của rất nhiều người, chứ không chỉ ở cha mẹ và dì ghẻ của cô bé nữa.
Nếu bạn bình tâm suy nghĩ, hãy để cho luật pháp làm việc.
Bạn có quyền bức xúc.
Không có quyền phán tội chết cho bất cứ ai.
Nếu bạn đòi giết ai đó vì cho rằng họ có tội.
Thì bạn cũng giống cô dì ghẻ dạy dỗ con chồng vì cho rằng bé cần phải ăn đòn để ngoan hơn.
Không ai có quyền quyết định cuộc đời của ai cả ngoài cuộc đời của chính mình.
Xã hội thật bạo lực khi mà mọi người đều biến thành quan tòa.
Un un đòi tử hình người khác.
Điều đó chỉ nên thuộc về luật pháp.
Với bài đăng của vị chuyên gia này.
Hầu hết các ý kiến đều phản đối cho rằng việc thiếu kỹ năng hoàn toàn khác với việc thiếu nhân tính.
Không có ai thiếu kỹ năng mà lại đối xử tàn nhẫn với nạn nhân như vậy.
Bà Tô Thụy Diễm Quyên, 54 tuổi, là chuyên gia giáo dục, nhà sáng lập, CEO của IntEdu.
Khi còn là giáo viên, bà Quyên từng đạt giải nhất quốc gia dạy học tích hợp.
Sau đó đại diện Việt Nam tham gia Diễn đàn Giáo dục Toàn cầu tại Tây Ban Nha.
Bà cũng là giám khảo châu Á duy nhất trong 18 giám khảo của Diễn đàn Giáo dục Toàn cầu tại Mỹ.
Và là người Việt Nam đầu tiên trong 20 người đầu tiên trên thế giới được Microsoft công nhận là chuyên gia giáo dục toàn cầu.
Sau khi bị dân mạng phản ứng dữ dội vì có bài viết nêu quan điểm có phần bênh vực dì ghẻ Quỳnh Trang.
Vị chuyên gia trên đã xóa hoặc là ẩn bài đăng.
Và ngay sau đó, bà đã một lần nữa lên tiếng đính chính về góc nhìn của mình đã nêu ra trước đó về vụ việc.
Nhưng lời giải thích này lại càng khiến cho dư luận phẫn nộ.
Khi kèm theo lời cảnh báo, ai đó đã xuyên tạc sẽ nhờ pháp luật can thiệp.
Chuyên gia giáo dục cho rằng việc lý giải hành vi của dì ghẻ là đứng về góc độ tâm lý của hành vi khi bị thiếu kỹ năng kiểm soát.
Đồng thời, nữ chuyên gia giáo dục còn cho rằng quan điểm của mình đã bị ai đó xuyên tạc.
Có người chụp lại phần đầu của bài viết để xuyên tạc là tôi bênh vực cô ta.
Nếu ai bị người này giật dây để tức giận thì tôi xin lỗi đã không để bài cho các bạn xem đầy đủ.
Đồng thời, chuyên gia giáo dục Tô Thụy Diễm Quyên khẳng định bản thân không hề bênh vực và cũng không hề muốn gì ghẻ thoát tội.
Là người thường xuyên chứng kiến những hành vi tương tự nên tôi thấu hiểu cả người làm nhục lẫn người bị làm nhục.
Tôi không hề bênh cô dì ghẻ và không hề muốn cô ta thoát tội như ai đó đã bịa chuyện.
Tôi sẽ nhờ luật pháp can thiệp để tìm ra người cố tình bịa chuyện, lôi kéo tấn công tôi.
Đồng thời, chuyên gia giáo dục cũng khẳng định bài viết của mình chỉ bàn về việc vì sao cha mẹ.
Lại cho con ăn đòn.
Ngay sau khi bài chia sẻ được đăng tải đã nhanh chóng thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng.
Nhiều người cho rằng vụ án mạng của Vân An là chủ đề nóng và gây bức xúc trong dư luận.
Nên bất kỳ ai nêu quan điểm cũng cần phải cân nhắc kỹ để tránh gây hiểu lầm hoặc khiến cho mọi người hiểu sai.
Bên cạnh đó, nhiều người cũng không hài lòng với cách giải thích của nữ chuyên gia giáo dục.
Và tiếp tục buông lời chỉ trích bên dưới phần bình luận.
Ngày 2 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra.
An quận Bình Thạnh, tp Hcm đã chuyển hồ sơ vụ việc Vân An bị dì ghẻ dạy học dẫn đến tử vong.
Lên cơ quan cảnh sát điều tra PC01 Công an tp Hồ Chí Minh để tiếp tục điều tra xử lý.
Theo điều tra trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Đã khôi phục được dữ liệu camera tại căn hộ ở trung cư Sài Gòn Pearl thuộc quận Bình Thạnh.
Nơi Vân An sinh sống sau khi bị can Nguyễn Kim Trung Thái chủ động xóa.
Hòng che giấu cho hành vi mất tính người của người tình là Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Tại cơ quan điều tra, Thái đã thừa nhận nhiều lần chứng kiến con gái mình bị dì ghẻ Trang dùng.
Roi, cây để dạy dỗ. Có lần Thái cũng cầm cây và tác động vật lý lên con gái nhiều cái.
Tuy nhiên Thái cho biết không nghĩ đến hậu quả nghiêm trọng xảy ra nên vẫn để Trang dạy dỗ con gái mình.
Thời gian qua. Trong thời gian chờ cháu An cấp cứu ở bệnh viện, Trang có kể lại cho Thái biết.
Việc Trang làm nhục cháu. Tuy nhiên, Thái đã không trình báo công an, không tố giác Trang.
Mà còn vào ứng dụng điện thoại kết nối camera trong nhà, xóa dữ liệu camera.
Về lý do xóa toàn bộ dữ liệu camera, khai với cơ quan điều tra, Thái cho biết do sợ vụ việc liên.
Lụy đến mình và Trang nên xóa. Theo lời khai của Thái, bị can này thừa nhận trước đó Trang từng làm.
Nhục con mình khi dạy học. Bản thân Thái không muốn một tai nạn có thể cướp mất đi người thân của.
Mình lại còn ảnh hưởng đến những người thân khác nên đã chủ động xóa dữ liệu camera, hòng che giấu.
Vi vô nhân tính của Tràng. Quý vị và các bạn thân mến, cơ quan chức năng nhận định đây là vụ án.
Đặc biệt nghiêm trọng, những kẻ phạm tội này rồi sẽ phải nhận những hình phạt nghiêm khắc nhất. Nhưng.
Thêm một thiên thần đáng thương nữa đã phải ra đi trong đau đớn cả về thể xác lẫn tâm hồn. Bởi vậy,
Mỗi chúng ta ai cũng cần có những trách nhiệm phát hiện, tố giác để ngăn chặn những vụ việc tương tự xảy.
Ra. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.